Theo dự kiến thì trưa nay Bệnh viện Phụ sản Trung ương sẽ lấy mẫu xét nghiệm lần thứ hai.
Cho toàn bộ bệnh nhân, người nhà và cán bộ nhân viên y tế tại tòa nhà đang phong tỏa.
Tính đến ngày 3 tháng 12, tổng số mẫu xét nghiệm đã thực hiện là gần 2.100 mẫu.
Gồm nhân viên y tế, người nhà bệnh nhân và bệnh nhân.
Phát hiện 25 ca dương tính, trong đó có một nữ bác sĩ nội trú.
Ở tầng 4 và 5 đều thuộc khoa sản bệnh lý.
Toàn bộ nhân viên y tế, bệnh nhân, người nhà bệnh nhân trong tòa nhà BC.
Được yêu cầu thực hiện bốn tại chỗ.
Các F1 là nhân viên y tế đang chăm sóc điều trị cho các F1 là người bệnh.
Tất cả nhân viên y tế trong tòa hiện đã âm tính lần một.
Còn tất cả các F đã được chuyển sang Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Và cơ sở điều trị người bệnh covid mười chín tại Hoàng Mai của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Dự kiến trưa ngày 4 tháng 12 thì bệnh viện sẽ lấy mẫu xét nghiệm lần thứ hai.
Cho toàn bộ bệnh nhân, người nhà và cán bộ y tế tại tòa nhà đang phong tỏa.
Từ ca chỉ điểm đầu tiên và phát hiện ổ dịch với 25 ca mắc.
Theo nhận định của các chuyên gia y tế thì có thể ổ dịch ở bệnh viện này đã qua 2 đến 3 chu kỳ.
Nguy cơ lây lan dịch trong toàn viện rất dễ xảy ra.
Do đó, việc xét nghiệm càng phải đẩy nhanh, ít nhất là 3 ngày phải làm một lần.
Để nhanh chóng bóc tách f ra khỏi cộng đồng.
Nếu có khả năng thì viện có thể làm hàng ngày.